Truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức an ninh trật tự. Mở đầu sẽ là thông tin đến từ tỉnh Thanh Hóa.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và Phòng Cảnh sát giao thông Công an Thanh Hóa.
Đã liên tiếp bắt giữ hai vụ, hai đối tượng vận chuyển 10 bánh heroin, 4 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Vào khoảng 2 giờ ngày 15 tháng 1 năm 2020, tại quốc lộ 1A, đoạn qua địa bàn xã Minh Lâm.
Huyện Tĩnh Gia. Lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Trần Trọng Tình sinh năm 1994 ở xã Phúc.
Lai, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ đang vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào qua Hương Sơn.
Hà Tĩnh về Thanh Hóa tiêu thụ. Tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ 4 kg ma túy đá.
Xe ô tô và nhiều tăng vật khác có liên quan. Tiếp đó, công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện bắt.
Quả tang đối tượng Trần Hoài Nam ở thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đang điều khiển xe ô tô bán tải.
Vận chuyển 10 bánh heroin từ Nghệ An ra Hà Nội tiêu thụ. Khám xét nơi ở của Trần Hoài Nam.
Lực lượng công an đã thu giữ một súng côn, 16 viên đạn và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Theo kết quả điều tra ban đầu của cơ quan công an, cả hai đối tượng này, Trần Trọng Tình và Trần.
Hoài Nam đều nằm trong các đường dây mua bán vận chuyển ma túy từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Cũng liên quan đến ma túy, với hành vi mua bán trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép.
Chất ma túy Nguyễn Tấn Cao, Lý Thành Dư và Đào Đình Trọng cùng chú tại huyện Dương Minh Châu.
Vừa bị công an huyện Dương Minh Châu khởi tố. Công an huyện Dương Minh Châu bắt quả tang đối.
Tượng Nguyễn Tấn Cao đang bán trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy cho.
Các đối tượng nghiện, thu giữ 7 bịch ma túy trên 15 triệu đồng, hai bộ sử dụng ma túy.
Hai xe mô tô cùng nhiều tăng vật khác có liên quan. Điều tra mở rộng cùng ngày, Đào Đình Trọng.
Đồng phạm với Nguyễn Tấn Cao bị bắt quả tang đang bán trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng ma.
Túy cho các đối tượng nghiện tại nhà ở ấp 1 xã Bến Củi, huyện Dương Minh Châu. Tang vật thu giữ.
Bảy bịch ma túy, 5 xe mô tô, hai cây kiếm, một bình xịt hơi cay, một cây trích điện, nhiều bộ phận súng hơi.
Tháo rời, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy và nhiều tăng vật khác có liên quan. Tại cơ quan công an.
Đối tượng khai nhận mua ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về phân nhỏ lẻ để bán cho người nghiện nhằm thu lợi.
Có tiền tiêu xài và có sẵn ma túy để sử dụng. Một nhóm đối tượng dùng hung khí nguy hiểm gây.
Thương tích cho người khác vừa bị công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu ra quyết định khởi tố vụ.
Án khởi tố bị can và lệnh bắt bị can tạm giam để điều tra làm rõ.
Vào ngày 15 tháng 12 năm 2019, ba đối tượng là Trần Minh Đời, Đỗ Hoàng Yếm và Phan Bảo Toàn cùng.
Chú tệ xã Ninh Quế A, huyện Hồng Dân, cùng với một số người bạn đến nhậu tại một quán nhậu trên địa.
Bàn. Do có mâu thuẫn từ trước nên trong quá trình nhậu, ba đối tượng này đã xảy ra ẩu đả với nhóm.
Đối tượng khác là Nguyễn Hoàng Đệ, Lâm Khánh Toàn và Nguyễn Kha Khăm cùng chú tại địa phương. Qua.
Quá trình xô xát, cả hai nhóm đã dùng hung khí tự chế, mã tấu, vỏ chai bia để gây thương tích cho đối.
Phương với tỷ lệ thương tật từ 5% cho đến 14%. Hiện cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam cả 6 đối tượng này để điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, trên cả nước đã xảy ra hàng trăm vụ việc mất an ninh trật tự do.
Mâu thuẫn về đất đai. Một phần nguyên nhân của tình trạng này chính là do sự thiếu trách nhiệm.
Của cơ quan chức năng địa phương và thậm chí còn có hiện tượng bảo kê, tiếp tay vì vấn đề lợi ích.
Và câu chuyện mất an ninh trật tự xảy ra tại phường Kênh Dương, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng.
Ngay sau đây sẽ là một ví dụ. Đây là hình ảnh một số vụ xô xát đã xảy ra giữa người dân và nhóm người.
Bảo vệ xây dựng nhà ở trên hành lang kênh An Kim Hải tại phường Kênh Dương, quận Lê Chân, thành phố.
Hải Phòng. Mặc dù quận và phường đã có văn bản tạm dừng việc thi công, song ngôi nhà vẫn được xây.
Đến hơn 3 tầng. Người dân chúng tôi hết sức bức xúc vì đây là nhà tôi đằng trước đây. Thế nhưng mà khi.
Khi mà tôi mua đất về đây ấy, thì chúng tôi phải đóng thuế ở mức là đường 8 mét. Vì hiện trạng con đường này.
Là đường 5 mét. Bia đỏ nhà chúng tôi là chỉ giới là tim đường 4 mét. Hiện trạng đường 5 mét mà phường và quận cấp.
Cái nhà này lên đây thì rõ ràng là cấp nhà trên mặt đường. Rõ ràng là đây là nó tạo điều kiện sinh.
Lợi cho những người mà mang tính chất đầu cơ. Và đây rõ ràng là nó làm phá vỡ cái cảnh quan chung của cả.
Khu dân cư, ảnh hưởng đến công trình của thành phố. Kể cả đã cấp bìa đỏ rồi tốt nhất là thu hồi.
Đây là giấy bán nhà viết tay giữa ông Vũ Quang Huy với người con dâu, con trai.
Của chủ đất thể hiện giao dịch từ năm 2006 với diện tích 130 m2 không có ranh giới. Việc mua bán.
Diễn ra từ năm 2006, nhưng đến năm 2010, tại chính thửa đất này, chủ đất cũ là ông Nguyễn Văn Nghiện.
Bà Phạm Thị Nhủ hiện đã chết, vẫn là người có danh sách, giấy tờ hợp pháp để nhận tiền bồi thường dự án cải tạo kênh An Kim Hải giai đoạn 2, 3 và không có ai là Vũ Quang Huy có quyền lợi.
Người dân bức xúc cho rằng cán bộ phường đã lập khống phiếu lấy ý kiến khu dân cư để hoàn thiện hồ.
Sơ cho ông Huy.
Xác định vị trí thửa đất, trích đo thửa đất, người hiện nay đang quản lý sử dụng đất thì cũng đã được.
Ủy ban nhân dân phường làm rõ. Còn việc các cá nhân thực hiện các cái việc giao dịch có hành vi gian dối khi được.
Cơ quan pháp luật nhà nước xác định đây là hành vi lừa đảo gian dối thì Ủy ban nhân dân quận sẽ thực.
Hiện theo đúng chức năng, cái nhiệm vụ của mình. Đây là hành vi giả mạo giấy tờ.
Đương nhiên phải thủ tục theo trình tự quy định của luật đất đai, thu hồi giấy chứng nhận và hủy giá trị pháp lý.
Trong hồ sơ thì thể hiện rất nhiều những cái văn bản giấy tờ nó có những cái dấu hiệu là không đúng sự thật, tôi cho rằng có thể.
Có dấu hiệu cấu thành một cái tội là giả mạo trong công tác, quy định tại cái điều 359 Bộ luật Hình sự 2015 sửa đổi 2017.
Theo báo cáo của Thanh tra Chính phủ, khiếu kiện đất đai luôn chiếm trên 60% tổng số các vụ khiếu kiện. Đây cũng là nguyên nhân chính của tình trạng mất an ninh trật tự.
Tại Hải Phòng cũng như nhiều địa phương khác, các vụ việc mâu thuẫn về đất đai cần được quan tâm xử lý kịp thời để tránh tạo điểm nóng về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Trần Quốc Tuấn và Nguyễn Văn Tuấn cùng trú tại.
Thị xã Long Mỹ về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào trước ngày 12 tháng 1, Trần Quốc Tuấn điều khiển xe mô tô chở Nguyễn Văn Tuấn đi dọc theo các tuyến lộ nông thôn trên địa bàn xã Long Phú, thị xã Long Mỹ tìm tài sản để trộm cắp.
Đến khoảng hơn 16 giờ cùng ngày, hai đối tượng đã trộm xe mô tô dựng bên đường không người trông coi rồi đem về nhà cạo sửa biển số.
Đến ngày 16 tháng 1, biết bị công an truy bắt, hai đối tượng đã ra đầu thú.
Qua điều tra, công an thị xã Long Mỹ thu hồi được tang vật tại nhà Trần Quốc Tuấn.
Ngoài ra, hai đối tượng còn khai nhận khoảng một tuần trở lại đây, chúng còn trộm được 3 xe mô tô khác trên địa bàn thị xã Long Mỹ và huyện Long Mỹ của tỉnh Hậu Giang đem bán lấy tiền tiêu xài.
Thưa quý vị, chỉ còn vài ngày nữa thôi là đến Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Chính vì vậy mà sức mua sắm của người dân đã tăng đột biến.
Và đây cũng là thời điểm các đối tượng lợi dụng nhập lậu các mặt hàng vào tiêu thụ.
Ở thị trường trong nước. Thực hiện kế hoạch mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Liên tục những ngày vừa qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nghệ An đã phát hiện, bắt giữ nhiều hàng hóa trái phép và hoạt động buôn lậu.
Đồng loạt kiểm tra 25 cửa hàng kinh doanh quần áo, rượu, thuốc lá, hóa mỹ phẩm các loại tại các huyện, thành thị trên địa bàn tỉnh Nghệ An như thành phố Vinh, Quỳnh Lưu, Diễn Châu.
Lực lượng chức năng ở Nghệ An phát hiện gần 5.000 sản phẩm mỹ phẩm các loại và hàng trăm sản phẩm quần áo và phụ kiện.
Cùng hàng trăm chai rượu, thuốc lá các loại không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, trị giá hơn 2 tỷ đồng.
Chúng tôi đã phối hợp với quản lý thị trường, Cục Quản lý thị trường và các cái đội quản lý thị trường trong địa bàn tỉnh Nghệ An để phối hợp chặt chẽ, kiểm soát và kiểm tra, xử lý nghiêm các mặt hàng quần áo, giày dép, bánh kẹo.
Không có hóa đơn chứng từ.